thông tin về cơn bão meiji
Bắc 123,6 độ Kinh Đông, cách đảo Đài Loan Trung Quốc khoảng 280 km về phía đông nam. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 15, tức là khoảng 165 đến 185 km một giờ, giật trên cấp 15. Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão, vùng biển phía đông bắc Biển Đông từ đêm nay có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh. Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo.
Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km. Đến 1 giờ ngày 28 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 24,1 độ Vĩ Bắc, 119 độ Kinh Đông trên vùng biển phía Tây đảo Đài Loan, Trung Quốc.